Hai loại vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi là vaccine Pfizer và vaccine Moderna.
Không giống như đối tượng người từ 18 tuổi trở lên, đối với trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế yêu cầu chỉ tiêm hai mũi vaccine cùng loại, không tiêm trộn với bất kỳ loại vaccine nào.
Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch tuyên truyền, đồng thời tổ chức tập huấn triển khai kế hoạch kỹ thuật tiêm.
Cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi để các địa phương có thể chủ động khi vaccine về Việt Nam là triển khai được ngay.
Triển khai trước cho trẻ học lớp 6, sau đó hạ thấp dần độ tuổi.
Các địa phương triển khai cuốn chiếu theo trường địa bàn, căn cứ vào tình hình dịch và số lượng vaccine được cung ứng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sau khi mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Ít nhất 3 tháng nên tiêm vaccine COVID-19. Với trẻ em 12 tuổi, khoảng thời gian này là từ 3 đến 6 tháng.